Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa hoàn tất hồ sơ và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Kiều Tiến Tâm, sinh năm 1994, trú tại thành phố Lào Cai về hành vi giết người.
Tâm chính là đối tượng đã uống rượu nhưng vẫn điều khiển phương tiện giao thông.
Thậm chí còn có hành vi không chấp hành hiệu lệnh, tăng tốc vượt qua chốt kiểm tra.
Và đâm thẳng vào một đồng chí cảnh sát giao thông trong khi đang thi hành công vụ.
Kết quả điều tra xác định, vào khoảng 21 h ngày 6 tháng 2, tổ công tác thuộc Công an tỉnh Lào Cai.
Do Thiếu tá Quách Văn Trường, Phó đội trưởng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai làm tổ trưởng, tiến hành kiểm tra kiểm soát.
Xử lý chuyên đề vi phạm nồng độ cồn tại km số 39 + 900 đại lộ Trần Hưng Đạo, quốc lộ 4E.
Phát hiện một nam thanh niên đi xe máy biển kiểm soát 24 P5 2859 chở theo một người.
Điều khiển với tốc độ cao có biểu hiện vi phạm pháp luật. Lúc này.
Thiếu tá Trường ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra, nhưng người điều khiển phương tiện là Kiều Tiến Tâm.
Không chấp hành hiệu lệnh, tăng tốc vượt qua chốt kiểm tra và đâm thẳng vào đồng chí Trường.
Khiến đồng chí Trường bị hất văng lên cao, ngã xuống lòng đường, bị thương rất nặng.
Tiến hành đo nồng độ cồn đối với Tâm, kết quả là 0,303 mg trên một lít khí thở.
Hành vi của bị can Kiều Tiến Tâm đủ các yếu tố để cấu thành tội danh giết người.
Quy định tại khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.